Nhiều tỉnh ở đồng bằng sông Cửu Long đang phải gồng mình chống chọi với hạn hán và xâm nhập mặn diễn ra ngày càng khắc nghiệt.
Tại Bạc Liêu thì nhờ chủ động triển khai các giải pháp ứng phó nên đến thời điểm này sản xuất của người dân vẫn bảo đảm.
Đây là mô hình tưới ướt khô sen kẽ của nông dân xã Vĩnh Hưng, huyện Vĩnh Lợi.
Với ưu điểm tiết kiệm nguồn nước tưới, chi phí đầu tư thấp và năng suất cao đang tiếp tục được nhân rộng.
Đây là mô hình thích ứng tốt trong thời điểm hạn mặn.
Mình có cái trạm bơm.
Thành ra khi mà ở trên thông báo về đó, ở huyện thông báo về là nước mặn thì báo cho mình trước.
Có một tuần lễ nó gần tới rồi thì mình đắp, mình đưa lên.
Thành ra hầu như lúa mình từ cái lúc mà mình có cái cánh đồng lớn của mình rồi có trạm bơm, đầu tư trạm bơm rồi nè.
Tới đến bây giờ thì mình không có bị cái trường hợp mà nhiễm mặn trên ruộng là coi như không bị.
Và ở đây thì mình làm là ba vụ.
du kinh nghiệm từ đợt hạn mặn hai nghìn mười năm hai nghìn mười sáu
2015-2016, huyện Vĩnh Lợi đã triển khai công tác ứng phó ngay từ đầu mùa khô theo cảnh báo của ngành chức năng.
Đến thời điểm này, tình hình sản xuất trên địa bàn huyện vẫn bảo đảm ổn định.
Nhiều diện tích lúa đã bắt đầu thu hoạch, ước tính năng suất bình quân từ 6,5 đến 7 tấn trên một hectare.
Kiểm tra các cái cống để có giải pháp cụ thể như là đắp xuống cát để ngăn không cho nước mặn xâm nhập vào.
Thường xuyên đo độ mặn rồi cảnh báo cho bà con khu vực các cái điểm mà có nguy cơ xâm nhập mặn.
Để khuyến cáo bà con cách bơm, rồi kỹ thuật để bơm xả làm sao cho đảm bảo không để nhiễm mặn vào lúa.
Thì qua đó thì công tác phòng chống hạn mặn đạt hiệu quả.
Năm nay tỉnh Bạc Liêu đã chủ động điều chỉnh lịch thời vụ và giảm hơn 5.400 hectare lúa đông xuân.
Tại các vùng có nguy cơ thiếu nước, đồng thời tăng cường các giải pháp bảo vệ các diện tích lúa đông xuân.
Trong đó khuyến cáo người dân áp dụng các biện pháp tưới nước tiết kiệm.
Trong trường hợp xấu, tỉnh sẽ đắp 380 đập tạm để bơm và trữ nước ngọt.
Bảo vệ cho các diện tích lúa đông xuân không để xảy ra thiệt hại.